Chặt chẽ bệnh viêm gan cấp tính bí ẩn ở trẻ, báo cáo ngay trường hợp bất thường. Nhiều trẻ nôn, tiêu chảy có liên quan đến bệnh viêm gan bí ẩn. Thường xuyên trao đổi với WHO để cập nhật kịp thời, chính xác.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trong nước và quốc tế. Ngay sau đây, mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Trước diễn biến gia tăng của các trường hợp trẻ mắc bệnh viêm gan cấp tính bí ẩn, mặc dù đến nay Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh nào, tuy nhiên, Bộ Y tế cho biết đã tăng cường công tác chỉ đạo, kiểm tra giám sát, đề nghị các đơn vị theo dõi.
Chặt chẽ, tổng hợp tình hình, phân tích dịch tễ bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân trên thế giới. Đến nay, Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp trẻ nào mắc viêm gan cấp tính bí ẩn.
Bộ Y tế cho biết đã đề nghị các đơn vị theo dõi chặt chẽ, phối hợp với địa phương.
Phân tích các trường hợp nghi ngờ viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân và báo cáo ngay những trường hợp bất thường.
Phối hợp với địa phương phân tích các trường hợp nghi ngờ viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Và báo cáo ngay những trường hợp bất thường, đồng thời đánh giá nguy cơ, đề xuất các biện pháp phòng chống tại Việt Nam.
Trước đó, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có văn bản gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Viện Pasteur Nha Trang, Viện Pasteur tp hcm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Về việc tăng cường giám sát bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Cục Y tế Dự phòng cho biết, theo thông tin cập nhật từ Tổ chức Y tế Thế giới.
Bệnh này xảy ra ở trẻ từ 1 tháng tuổi đến 16 tuổi, hầu hết bệnh nhi hồi phục hoàn toàn.
Tuy nhiên, có một số trường hợp chuyển nặng, gần 10% các trường hợp phải ghép gan.
Các trường hợp được xác định là viêm gan cấp tính nêu trên.
Có biểu hiện đau bụng, tiêu chảy, nôn mửa và men gan tăng cao rõ rệt.
Đa số các trường hợp được báo cáo đều không bị sốt và không phát hiện nhiễm các loại virus phổ biến.
Gây viêm gan virus cấp tính, virus viêm gan A, B, C, D và E.
Tổ chức Y tế Thế giới và Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu cho biết.
Hiện nguyên nhân chính xác gây viêm gan ở những bệnh nhi này vẫn chưa được tìm ra.
Và các cuộc điều tra đang được diễn ra.
Tuy nhiên, các trường hợp mắc xảy ra tại những nơi lưu hành cao virus adeno.
Sở Y tế tp hcm cũng đã yêu cầu các cơ sở y tế, đặc biệt là các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Tăng cường phát hiện các trường hợp trẻ bị viêm gan cấp.
Các bệnh viện cần hội chẩn với bệnh viện bệnh nhiệt đới.
Và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford để thu thập thông tin và bệnh phẩm.
Tiến hành kỹ thuật xét nghiệm PCR, kỹ thuật metagenomics.
Tìm tác nhân gây nhiễm như virus adeno và các tác nhân khác nếu có.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, giám đốc bệnh viện cho biết.
Bệnh viện đã ghi nhận một số trường hợp có tổn thương gan.
Song nằm trong nhóm liên quan đến trẻ mắc hội chứng viêm đa hệ thống.
Hội chứng MIS-C sau mắc COVID-19.
Chưa ghi nhận các trường hợp có tổn thương gan riêng lẻ hay tổn thương gan liên quan đến adenovirus.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền.
Trưởng khoa khám bệnh cơ sở Kim Trung Đông Anh cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế để tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm căn bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân ở trẻ.
Trong quá trình thăm khám tại bệnh viện, các bác sĩ đã khai thác thêm thông tin.
Cố gắng phát hiện các dấu hiệu sớm, triệu chứng nghi ngờ trẻ mắc viêm gan bí ẩn.
Nhất là với trẻ có các dấu hiệu nôn, buồn nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Trẻ có hiện tượng viêm gan hay không dựa vào xét nghiệm men gan.
Hoặc trẻ có dấu hiệu tiểu vàng, mắt vàng, suy gan tối cấp.
Có thể thấy Bộ Y tế đã sẵn sàng các tình huống đối phó với các căn bệnh này.
Và cùng các địa phương chủ động phát hiện sớm các triệu chứng nghi ngờ để có phương án xử lý kịp thời.
Cũng liên quan đến căn bệnh viêm gan còn nhiều bí ẩn này.
Nhiều mẹ bỉm sữa lo lắng khi thời gian gần đây có hiện tượng nhiều trẻ nôn, tiêu chảy.
Trong khi đây cũng là những dấu hiệu của căn bệnh viêm gan bí ẩn.
Vậy đây có phải là cảnh báo đáng lo ngại hay không?
Hãy cùng các bác sĩ, chuyên gia giải đáp thắc mắc vấn đề này.
Theo bác sĩ Đào Trường Giang, chuyên khoa nhi, Bệnh viện Sanh Pôn, Hà Nội.
Thời gian gần đây, gia tăng trẻ có dấu hiệu nôn và đi ngoài tới thăm khám tại bệnh viện.
Tình trạng cũng tương tự tại khoa nhi Bệnh viện Quân y 103.
Theo chia sẻ của một bác sĩ chuyên khoa nhi.
Có trẻ nhập viện trong tình trạng mất nước, mệt lả, môi nhợt, tay chân lạnh, gọi hỏi không đáp ứng.
Trước tình hình nhiều trẻ nhỏ có biểu hiện nôn và tiêu chảy.
Rất nhiều mẹ bỉm sữa bày tỏ lo lắng liệu có liên quan gì đến bệnh viêm gan bí ẩn.
Đang được cảnh báo bởi có cùng dấu hiệu.
Theo bác sĩ Giang, hiện chưa có nhiều thông tin về virus gây viêm gan ở trẻ.
Nên vẫn nghĩ do virus gây rối loạn tiêu hóa thông thường. Tình trạng này năm nào cũng.
Có, tuy nhiên năm nay có ghi nhận nhiều hơn một chút.
Còn bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm tp hcm cho biết.
Tình trạng tiêu chảy và nôn ở trẻ hiện nay là do virus rotavirus gây nên.
Không liên quan đến bệnh viêm gan đang cảnh báo hiện nay.
Có thể lý giải sự gia tăng là sau một thời gian khá dài của dịch covid mười.
Trẻ được chăm sóc kỹ ở nhà, đến nay trẻ bắt đầu được hòa nhập tới lớp.
Nên việc giữ gìn vệ sinh bớt hơn khiến trẻ dễ nhiễm bệnh.
Cha mẹ không nên lo lắng thái quá, cần lưu tâm chăm sóc trẻ theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Theo khuyến cáo của bác sĩ chuyên khoa nhi, khi trẻ bị tiêu chảy.
Quan trọng nhất là cho bé uống bù Orezon với liều lượng theo đúng hướng dẫn.
Ăn uống đồ loãng, dễ tiêu.
Tuyệt đối không tự ý cho trẻ uống các loại thuốc cầm nôn, cầm tiêu chảy bừa bãi.
Cha mẹ nên cho trẻ đến cơ sở y tế.
Trong các trường hợp sau, nôn nhiều 4 lần một giờ hoặc 6 lần trong 4 giờ.
Trẻ không uống được, uống vào là nôn, trẻ đi ngoài nhiều lần không cầm.
Hoặc phân có nhảy máu, mùi te khẳm, trẻ sơ sinh sờ thóp lõm, không bú hoặc bú kém.
Trẻ khóc không ra nước mắt, mắt trũng, không uống được, trẻ gọi hỏi không đáp ứng.
Như bác sĩ đã thông tin, thay vì hoang mang và hốt hoảng về căn bệnh viêm gan bí ẩn xuất hiện gần đây.
Chúng ta nên phòng bệnh hiệu quả cho trẻ, hướng dẫn hoặc giúp trẻ thường xuyên rửa tay nhanh trước khi ăn.
Có sát khuẩn tay nhanh trong cặp khi trẻ tới trường.
Không ăn đồ lạ, không dùng đồ chung, bát đũa cốc chén, hạn chế trẻ ngậm đồ chơi.
Không mút tay để hạn chế tối đa nguy cơ nhiễm bệnh.
Quay trở lại với dịch COVID-19, Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 9,3 triệu người mắc COVID-19 ở nước ta đã khỏi.
Hiện còn hơn 1,3 nghìn F đang theo dõi, giám sát.
Trước tình hình này, Bộ Y tế sẽ tiếp tục chủ động bám sát diễn biến dịch.
Sự xuất hiện của các biến chủng mới, thường xuyên trao đổi với WHO để cập nhật kịp thời, chính xác về các biến chủng mới.
Thưa quý vị và các bạn, theo Bộ Y tế, tại nước ta, dịch bệnh vẫn được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Các bộ ngành địa phương cần tiếp tục thực hiện hiệu quả đồng bộ nghị quyết số 38 NQCP về chương trình phòng chống dịch COVID-19.
Nghị quyết số 128 nqcp về thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bám sát tình hình dịch bệnh, chỉ đạo quyết liệt có trọng tâm, trọng điểm đến tận cấp cơ sở.
Tiếp tục ra soát các quy định hiện hành để điều chỉnh kịp thời, triển khai thống nhất.
Bộ Y tế cho biết.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch, sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về các biến chủng.
Có thể thấy sau làn sóng dịch bệnh chưa từng có thời gian gần đây, dịch bệnh tại Việt Nam đã được kiểm soát.
và cuộc sống người dân đã dần trở lại với nhịp độ của trạng thái bình thường mới.
Song song với việc hồi phục hậu COVID-19, việc phòng chống lây lan và bùng phát những làn sóng dịch mới là rất quan trọng trong thời điểm này.
Đợt dịch vừa qua đã gây ra nhiều khó khăn cho người dân, vì vậy có rất nhiều người quan tâm đến việc.
Mình có thuộc diện được hỗ trợ khi thành F0 hoặc F1 hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này ngay sau đây.
Tháng 3 năm 2022, gia đình ông Lâm Văn Tài, tỉnh Cà Mau có 3 người nhiễm COVID-19 F0 và một người thực hiện cách ly y tế F1.
Nhưng đến nay chưa ai được nhận trợ cấp. Ông Tài đề nghị cơ quan có thẩm quyền xem xét, giải quyết trường hợp của gia đình ông.
Về vấn đề này, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Cà Mau trả lời như sau. Căn cứ.
Định số 23/2021 QĐ-TTg ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ quy định về việc thực hiện một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 và quyết định số 33/2021 QĐ-TTg ngày 6 tháng 11 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ quy định về việc sửa đổi bổ sung một số điều của quyết định số 23/2021 QĐ-TTg ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ quy định về việc thực hiện một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19. Theo đó, thời gian hỗ trợ đối với các trường hợp người điều trị nhiễm COVID-19 F0.
Và người thực hiện cách ly y tế F1 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến 31 tháng 12 năm 2021.
Như vậy, đối với trường hợp ông Lâm Văn Tài và các thành viên trong hộ của ông Tài thực hiện điều trị nhiễm COVID-19.
Và thực hiện cách ly y tế F1 trong tháng 3 năm 2022.
Nên không thuộc diện được hỗ trợ.
Cập nhật diễn biến dịch bệnh tại Trung Quốc, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc thông báo.
Nước này ghi nhận 319 ca mắc mới COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng và 4.065 ca mắc mới không có triệu chứng trong ngày 7 tháng 5.
Trong số trên, riêng thành phố Thượng Hải ghi nhận 215 ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng và 3.760 ca không triệu chứng.
Trong khi có thêm 8 ca tử vong do covid mười chín.
Ủy ban trên cho biết, nguyên nhân trực tiếp gây tử vong ở.
Bệnh nhân này là do mắc bệnh lý nền. Trong ngày 7 tháng 5, cũng có 941 ca mắc trong cộng đồng được xuất viện.
Cùng 9.839 trường hợp không có triệu chứng đã được đưa ra khỏi diện cách ly và theo dõi y tế ở Thượng Hải.
Tính đến ngày 7 tháng 5, vẫn còn 412 bệnh nhân mắc bệnh nặng và 84 người trong tình trạng nguy kịch tại thành phố này.
Ngoài Thượng Hải, 11 khu vực cấp tỉnh khác ở Trung Quốc đại lục cũng ghi nhận các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong đó thủ đô Bắc Kinh có 44 ca.
Hà Nam có 25 ca.
Với 1.115 bệnh nhân bình phục được ghi nhận trong ngày 7 tháng 5.
Hiện vẫn còn 9.181 bệnh nhân đang được điều trị cho các bệnh viện ở Trung Quốc đại lục.
Trung Quốc hiện đã bước sang một giai đoạn mới trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Với các biện pháp phản ứng nhanh và can thiệp sớm để ngăn ngừa biến thể Omicron rất dễ lây lan.
Ông Liang Wannian, người đứng đầu nhóm chuyên gia về COVID-19 của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Trong giai đoạn mới chống dịch này bắt đầu từ tháng 3.
Chính quyền thực hiện các biện pháp kiên quyết và nghiêm ngặt để ngăn chặn sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Bao gồm quản lý các nguồn lây nhiễm, cắt đứt các chuỗi lây truyền và bảo vệ các nhóm cư dân dễ bị tổn thương.
Ngoài ra sẽ có thêm nhiều bệnh viện, nhiều cơ sở được chuyển đổi công năng thành nơi chăm sóc y tế.
Và các khu cách ly được lập ra để sẵn sàng phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Hiện các cơ quan chức năng Trung Quốc đang thiết lập hàng nghìn điểm xét nghiệm PCR tại các thành phố lớn.
Trong nhiều đợt phong tỏa nghiêm ngặt, số ca mắc tại Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Liệu chính phủ nước này có thay đổi biện pháp phòng dịch trong thời gian tới hay không?
Đây là câu hỏi người dân Trung Quốc đang đặc biệt quan tâm.
Tiếp tục bản tin là những tin tức nóng nhất trên cả nước trong 24 giờ vừa qua.
Mới đây, cơ quan chức năng Hải Dương đã khẩn trương tìm kiếm nữ giáo viên mầm non đưa hai con ra bờ sông rồi mất tích.
Ngày 9 tháng 5, Công an huyện Cẩm Giang, Hải Dương đang phối hợp với cơ quan chức năng khẩn.
Tìm kiếm ba mẹ con mất tích khi ra bờ sông.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 8 tháng 5, chị VTHT sinh năm 1991, trú tại xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giàng.
Là giáo viên mầm non, đã cho con gái nhỏ 9 tháng tuổi vào xe đẩy và dắt theo bé lớn 2 tuổi ra khỏi nhà.
Do nghĩ là chị T đưa các con đi chơi như thường ngày nên người thân không chú ý.
Tuy nhiên, đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, người thân nhận được tin nhắn từ chị T với nội dung có ý chào tạm biệt.
Lập tức người nhà chị T tổ chức đi tìm.
Khi ra đến bờ sông Thái Bình thì phát hiện thấy dép, điện thoại, xe đẩy liên quan đến ba mẹ con.
Tại bờ sông còn có dấu chân đi hướng về phía mép nước.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt, huy động thợ lặn cùng cano tổ chức tìm kiếm.
Đến tối ngày 8 tháng 5, mọi sự tìm kiếm chưa có kết quả.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Cẩm Văn cho biết thêm, mặc dù lực lượng chức năng đã thả lưới.
Mò lặn khắp cả đoạn sông trong nhiều tiếng đồng hồ.
Nhưng do sông Thái Bình rộng, hôm nay gió lớn, nước chảy xiết nên đội thợ lặn nhiều khó khăn.
Liên quan đến các vụ tai nạn giao thông thời gian gần đây, liên tiếp hai vụ người điều khiển xe máy.
Tự tông vào cột điện, giải phân cách dẫn đến tử vong được ghi nhận tại khu vực Bình Thuận.
Khoảng 22 h 30 ngày 8 tháng 5 trên quốc lộ 1, đoạn km 1705+700 qua xã Phong Nẫm.
Thành phố Phan Thiết xảy ra vụ xe máy gặp nạn giữa đường.
Thời điểm trên.
Xe máy mang biển kiểm soát 60B2 63273 do anh TTL sinh năm 1980.
ngụ thành phố Phan Thiết điều khiển lưu thông hướng Bắc Nam.
Thì tự va quệt và giải phân cách cứng giữa đường.
Xe máy trượt dài, văng xa một đoạn và ngã trên giải phân cách.
Tại hiện trường, anh L té xuống đường bị vết thương nặng ở đầu.
Được xe cứu thương đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Trên giải phân cách có vết trà kéo dài và các nhân chứng xung quanh cũng cho biết nạn nhân điều khiển xe máy tự té.
Trước đó vào khoảng 15 h 40 cùng ngày, trên tuyến DT 719 qua xã Tân Thành, huyện Hàm Thuận Nam.
Cũng xảy ra vụ xe máy tông vào trụ điện tử vong.
Nạn nhân là PQC sinh năm 2000, ngụ thành phố Phan Thiết, điều khiển xe máy biển kiểm soát 86B6.
Khi đến địa điểm trên thì xe máy tông vào trụ điện bên đường.
Cú tông làm anh C tử vong tại chỗ bên cạnh xe máy bể nát.
Công an tại hai địa phương xảy ra hai vụ tai nạn này đã khám nghiệm hiện trường.
Trưng cầu giám định pháp y để điều tra làm rõ.
Bên cạnh những vụ tai nạn đang được làm rõ nguyên nhân, một vụ tai nạn mới được ghi nhận tại Hà Nội.
đã xảy ra do sự bất cẩn của người điều khiển phương tiện.
Liều lĩnh chạy ngược chiều lúc trời tối vào tuyến đường cao tốc.
Cô gái trẻ đi xe máy bị tông trực diện, tử vong tại chỗ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 15 phút tối ngày 8 tháng 5 trên đại lộ Thăng Long.
Thời điểm trên, xe bán tải biển kiểm soát 29H 539XX lưu thông trên đại lộ Thăng Long hướng.
Thì bất ngờ gặp một cô gái điều khiển xe máy bị kiểm soát 33L9 17XX.
Chạy ngược chiều và làn đường dành cho xe ô tô có tốc độ tối đa lên tới 100 km một giờ.
khiến tài xế không kịp xử lý và dẫn tới va chạm trực diện giữa hai phương tiện.
Va chạm cực mạnh khiến cô gái đi xe máy bị hất văng ra đường và tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện đều bị hư hỏng sau tai nạn.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông số 11 đã cử lực lượng xuống bảo vệ hiện trường.
Khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Danh tính người phụ nữ gặp nạn hiện vẫn đang được các lực lượng chức năng xác minh.
Do người này không mang theo giấy tờ tùy thân.
Có thể thấy nguy cơ xảy ra tai nạn vì những tình huống vi phạm pháp luật như trên là rất cao.
Vậy mà vẫn có rất nhiều trường hợp vì một vài phút đi tắt, đi nhanh hơn mà bất chấp cả mạng sống.
Đây là bài học đau lòng cho tất cả những người tham gia giao thông.
Để bảo vệ tính mạng cho bản thân và cả những người xung quanh.
Kết thúc bản tin sẽ là một số thông tin về thời tiết mới được cập nhật.
Chiều tối ngày 9 tháng 5.
Hiện tượng mưa rông xuất hiện ở hầu khắp các tỉnh thành trên cả nước, nhất là vào chiều tối.
Riêng miền Bắc tiếp tục mưa kéo dài vài ngày tới trước khi đón không khí lạnh trái mùa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 9 tháng 5 ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to, với lượng mưa khoảng từ 30 đến 60 mm trên 24 giờ.
có nơi trên 80 mm trên 24 h.
Mưa rông tập trung vào chiều và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Đợt mưa rông ở các khu vực Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài đến ngày 11 tháng 5.
Riêng khu vực Hà Nội, hôm nay có lúc có mưa rào và rông, tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong khi đó, các khu vực từ Trung Trung Bộ trở vào đến Tây Nguyên, Nam Bộ đều chung hình thái ngày nắng, chiều tối mưa rông.
Trước đó, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, đợt không khí lạnh sắp tới diễn ra từ ngày 13 đến 15 tháng 5.
Có thể gây gió mạnh trên vịnh Bắc Bộ tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo nhiệt độ thấp nhất ở vùng núi có thể xuống dưới 16 độ.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ bao gồm thủ đô Hà Nội được dự báo thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Theo cơ quan khí tượng, đây là một trong những đợt không khí lạnh hiếm gặp trong tháng 5.
Trong khoảng 40 năm qua, tính từ năm 1981, theo số liệu quan trắc lịch sử của trạm Láng Hà Nội vào ngày 4 tháng 5.
Năm 1981, nhiệt độ trung bình ngày ghi nhận 19,6 độ, ngày 5 tháng 5 năm 1994, 19,8 độ.
Ngoài nhiệt độ giảm sâu còn kèm theo mưa to đến rất to từ 13 tháng 6, đặc biệt là vùng núi Bắc Bộ.
Nguy cơ cao xảy ra đa thiên tai lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh, sạt lở, lũ lụt vùng núi, gây ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vẫn đang theo dõi chặt chẽ.
Đợt thiên tai này.
Thưa quý vị, như Bộ Y tế đã khẳng định, hiện tại Việt Nam vẫn chưa ghi nhận ca bệnh liên quan đến dịch viêm gan bí ẩn.
Đang bùng phát tại một số quốc gia.
Khẳng định này cùng với sự chủ động kịp thời của Bộ Y tế trong việc theo dõi chặt chẽ diễn biến căn bệnh này.
Các bậc phụ huynh không nên quá lo lắng và nên có những biện pháp cần thiết để bảo vệ con em mình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.